Tại Bình Định, vào lúc 15 giờ 10 phút ngày hôm nay, tại quán cà phê Quốc Bảo ở số nhà 51 đường Nguyễn Đình Hoàng, phường Nhơn Bình của thành phố Quy Nhơn, do bà Phạm Thị Gái 48 tuổi làm chủ đã xảy ra vụ cháy khiến hai người tử vong và hai người bị thương nặng.
Những người chứng kiến cho biết, có một người đàn ông khoảng 55 tuổi, tên thường gọi là Bình, vào phòng phía sau của ngôi nhà, sau đó lớn tiếng cãi vã rồi bất ngờ tạt can xăng mang theo, bật lửa đốt.
Chủ quán và một người khác đã kịp chạy thoát ra bên ngoài, được đưa đi cấp cứu. Thủ phạm cùng một bé gái 5 tuổi là Nguyễn Bảo Hân đã chết trong vụ cháy. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.